các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cứu. Bệnh nhân được chẩn đoán bỏng toàn thân độ 1, 2, 3, 4, các bọng phồng vỡ trợt do pháo. Qua khai thác bệnh sử được biết vào chiều cùng ngày, NVM không phải đi học, lại trùng vào ngày Tết ông Công ông Táo nên NVM đã đưa pháo hoa ra đốt.
Trong lúc pháo nổ đã bắn vào người khiến NMV bị văng ra và bị bỏng.
Nghe tiếng hét lớn, hàng xóm đã tức tốc chạy sang và đưa NVM đi cấp cứu tại trung tâm y tế.
Sau khi xử trí chống sốc, băng bỏng, hồi sức, tiêm giảm đau, tiêm phòng uốn ván, hiện NVM đã được chuyển tuyến trên để cấp cứu điều trị.
Hàng năm, cứ vào dịp cuối năm, Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán, hiện tượng đốt pháo nổ và pháo hoa khá phổ biến và đã có nhiều tai nạn thương tâm do pháo xảy ra.
Trong đó các tổn thương do pháo chủ yếu về mắt, mặt, cụt ngón tay chân và một số cơ quan khác.
Để hạn chế, không để xảy ra các tai nạn thương tâm do pháo nổ, các bậc phụ huynh và giáo viên nên cảnh báo và khuyên trẻ không nên tiếp xúc với các vật liệu dễ cháy nổ, nhất là pháo hoa.